Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tới dự Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu dân cư Đồng Ẻn, xã Kim Bình, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Trò chuyện với người dân Đồng Ẻn.
Đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương, ghi nhận những kết quả người dân khu dân cư Đồng Ẻn và xã Kim Bình đạt được trong thời gian qua.
Để phát huy truyền thống quê hương cách mạng, đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu các đồng chí cán bộ, đảng viên xã Kim Bình.
Khu dân cư Đồng Mẻn phải luôn gương mẫu, đi đầu khơi dậy tinh thần đoàn kết trong nhân dân trong thực hiện các phong trào thi đua, nhất là xây dựng nông thôn mới.
Trước đó, đồng chí Trần Quốc Vượng và đoàn công tác đã dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, dâng hương tại nơi ở và làm việc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và trồng cây lưu niệm tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Bình.